Thưa quý vị, ngày 15 tháng 4, Công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang lập hồ sơ xử lý hàng chục trường hợp dương tính với ma túy.
Trong quán bar Pero trên đường Võ Văn Tần thuộc phường Võ Thị Sáu.
Vào rạng sáng cùng ngày, đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội phối hợp với các lực lượng các phòng nghiệp vụ công an thành phố.
Cảnh sát cơ động công an quận 3 đã tổ chức đột kích bất ngờ vào quán bar 65 Club của công ty Ferso.
Tại địa chỉ 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Thời điểm kiểm tra, hàng trăm người đang cuồng nhiệt theo nhạc, thấy lực lượng chức năng liền nháo nhào ý định bỏ chạy nhưng đều bị chặn lại.
Tại một số bàn, lực lượng cảnh sát đã phát hiện nhiều viên thuốc nén và gói bột màu trắng vứt lăn lóc nghi là ma túy tổng hợp.
Ngoài ra, lực lượng chức năng phát hiện quán có nhiều lỗi vi phạm như hoạt động quá giờ, quản lý cho khách sử dụng ma túy.
Tổ công tác sau đó đã tổ chức kiểm tra nhanh ma túy đối với tất cả khách có trong quán.
Qua đó phát hiện 76 trên 165 trường hợp dương tính với ma túy.
Điều đáng nói là cách đây một tuần, Công an tp Hcm cũng đã kiểm tra quán bar vũ trường Ferso.
Phát hiện có 74 khách cùng với 17 nhân viên của quán dương tính với chất ma túy.
Trước đó vào giữa tháng 2 năm 2022, lực lượng chức năng cũng kiểm tra quán này và phát hiện 78 dân chơi dương tính với chất ma túy.
Được biết quán bar vũ trường Ferso là tụ điểm ăn chơi có tiếng ở khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi ngày cuối tuần, quán có hàng trăm khách đổ về vui chơi.
Cũng từ đây tình hình an ninh trật tự khu vực có dấu hiệu phức tạp.